Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai vừa cho biết.
Trận mưa lớn xảy ra vào sáng nay đã gây nhiều thiệt hại về tài sản và hoa màu của người dân.
Mưa lớn đã làm hư hại 6 nhà dân và 5 hecta hoa màu, gây ngập lụt và ách tắc giao thông tại nhiều tuyến đường.
Ngay sau khi mưa lớn xảy ra, chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Đáng chú ý là mưa kéo dài cũng khiến sông suối trên địa bàn tỉnh Lào Cai xuất hiện một đợt lũ.
Do đó, lưu ý người dân cần chuẩn bị tốt để ứng phó với cơn lũ có thể xảy ra.